Nhưng vì xa quá không tiện đưa đón nên gia đình chị không thể tiếp tục cho con theo học. Nhưng khi nghe tin Hà Nội cho phép trường mầm non hoạt động trở lại vào ngày 13 tháng 4.
Cả hai vợ chồng đi tìm suốt mấy ngày nay nhưng vẫn mù tịt, đến đâu cũng không ưng.
Một số trường có tiếng thì đều đã đóng cửa hoặc chuyển địa điểm xa nhà.
Các trường mới mở gần nhà cảm thấy không yên tâm gửi gắm con.
Nên hai vợ chồng chị dự định sẽ để con ở nhà thêm một thời gian.
Đa số phụ huynh có con trong độ tuổi mầm non đánh giá.
Việc tìm trường, tìm lớp cho con thời điểm này rất khó khăn bởi sau thời gian dài dịch bệnh.
Hồi đầu tháng 3, làn sóng bán trường ập tới.
Các cơ sở giáo dục mầm non tư thục đồng loạt biến mất hoặc đổi chủ.
Thay tên khiến phụ huynh rất khó khăn trong việc đánh giá, thẩm định chất lượng dạy học.
Hà Nội là một trong những địa phương cho trẻ mầm non nghỉ dài nhất cả nước.
Dịch bệnh kéo dài đã khiến hàng nghìn cơ sở giáo dục mầm non tư thục rơi vào cảnh kiệt quệ về tài chính.
Khó khăn trong dịch bệnh đã khổ sở, nay đối diện với những khó khăn sau dịch bệnh.
Thật sự là một bài toán đau đầu với tất cả mọi người, đặc biệt các bậc phụ huynh.
Nhưng trong bối cảnh bình thường mới, hy vọng mọi thứ sẽ chỉ là khó khăn nhất thời.
Chúng ta sớm ổn định trở lại để các con vui vẻ đến lớp cùng bạn bè, thầy cô, cha mẹ yên tâm làm việc.